Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị những thông tin liên quan đến thảm kịch dẫm đạp trong lễ hội Halloween ở Hàn Quốc.
Vào sáng nay, thì các quan chức Hàn Quốc đã xác nhận là ít nhất 151 người đã thiệt mạng và hơn 150 người bị thương trong vụ việc này.
Trong số các nạn nhân thì có nhiều thiếu nữ ở độ tuổi 20 và có cả người nước ngoài.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 giờ 20 phút giờ địa phương ngày hôm qua, tức là 20 giờ 20 phút theo giờ Việt Nam.
Khi đám đông đổ về quận trung tâm của Seoul để tham gia lễ Halloween.
Cơ quan cứu hỏa quốc gia Hàn Quốc nhận định cuộc dẫm đạp bắt đầu khi một đám đông bị xô đẩy về phía trước.
Trong con hẻm hẹp gần khách sạn Hamilton, một địa điểm tổ chức tiệc lớn ở thủ đô.
Hiện 400 nhân viên cấp cứu đã được triển khai để chữa trị cho những người bị thương.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã chủ trì một cuộc họp khẩn cấp nhằm phản ứng trước vụ việc.
Truyền thông địa phương cho biết khoảng 100.000 người, hầu hết mặc đồ hóa trang, mang mặt nạ.
Đã đổ xô đến các đường phố ở Itaewon để tham gia lễ hội Halloween.
Đây là lễ hội thu hút đông người trẻ trong 3 năm trở lại đây ở Hàn Quốc.
Sau khi các hạn chế nhằm phòng chống dịch COVID-19 được nới lỏng từ tháng 4 vừa qua.